Chúng tôi đã khởi tố là 21 vụ 61 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc. Vào tháng 2 năm 2023, qua công tác nắm tình hình và nhận được tin báo từ quần chúng.
Lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Chợ Mới đã bố trí lực lượng vây bắt một địa điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu vườn thuộc ấp Long Hòa 2, xã Long Điền A.
Kết quả bắt giữ 22 đối tượng, thu trên 44 triệu đồng cùng nhiều tang vật liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trước đó, một sới bạc núp bóng trong vườn xoài thuộc ấp Phú Thượng 1, xã Kiến An.
Cũng đã bị lực lượng chức năng vây bắt, thu giữ 11 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tang vật.
Công an huyện Chợ Mới đã xác minh, thu thập chứng cứ, củng cố hồ sơ và ra quyết định khởi tố bị can.
Cùng lệnh tạm giam đối với 10 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Phải làm tốt cái công tác tuyên truyền để người dân tin và ủng hộ cũng như là chia sẻ.
Cung cấp những thông tin để phục vụ công tác phòng chống tệ nạn xã hội.
Bên cạnh đó, cái sự phối hợp chặt chẽ với các cái ngành pháp luật ở cấp cùng cấp.
Tức là chỗ viện kiểm sát cũng như tòa án trong cái vấn đề xử lý tin báo rồi án về trật tự xã hội.
Trong đó có chú trọng đối với các cái hành vi tổ chức đánh bạc.
Tại tỉnh Đắk Lắk, sau một thời gian dài kiên trì điều tra, Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ phối hợp với các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Chia làm nhiều tổ.
Đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 11 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Ngay sau đó, 14 người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Thùy Dung, 28 tuổi, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ 20 điện thoại di động.
Các loại cùng nhiều tài liệu tang vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Đối với đường dây nhận ghi số đề.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa mới triệt phá là một đường dây rất là tinh vi.
Nhằm che giấu cái sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Cụ thể thì các đối tượng thông qua việc nhận chuyển phơi đề bằng điện thoại di động.
Qua các ứng dụng nhắn tin có server đặt tại nước ngoài.
Và việc chuyển nhận tiền không bằng tiền mặt mà thông qua hình thức chuyển khoản.
Các đối tượng không gặp trực tiếp tại nhà mà có thể gặp ở ngoài đường.
Hoặc bất kỳ các nơi nào thuận tiện cho cái việc giao nhận tiền của các đối tượng.
Cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2000.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm 2021 đến khi bị triệt phá là trên 300 tỷ đồng.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại.
Và các mạng xã hội như Viber, Zalo, Messenger, Telegram.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài miền Trung, miền Bắc.
Rồi thắng thua với các con bạc và tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch. Với cả.
Hàng ngày em nhận số đề qua SMS, Viber, Telegram.
Rồi đến cuối ngày thì tính theo kết quả xổ số kiến thiết.
Rồi em tính tiền qua điện thoại, rồi em báo thu chi, rồi chung chi cho những người trúng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và các lực lượng thuộc Công an tỉnh Quảng Bình đồng loạt triển khai lực lượng chia thành 14 tổ công tác.
Với khoảng hơn 150 cán bộ, chiến sĩ đấu tranh chuyên.

Đối với nhóm đối tượng đánh bạc, tổ chức đánh bạc quy mô lớn trên địa bàn tỉnh.
Ban chuyên án đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở, triệu tập làm việc với 11 đối tượng có liên quan tại thành phố Đồng Hới.
3 đối tượng tại địa bàn huyện Bố Trạch và 5 đối tượng tại địa bàn huyện Tuyên Hóa.
Điều tra xác định tổng số điểm giao dịch qua mạng Internet để đánh bạc của nhóm đối tượng này khoảng 80 tỷ đồng.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động phạm tội với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Với nhiều cách thức để xóa dấu vết, ẩn danh, móc nối với các đối tượng ngoại tỉnh ở phía Bắc.
Lôi kéo nhiều đối tượng ở các địa bàn tham gia đường dây thực hiện tội phạm.
Các đối tượng thông qua mạng xã hội nhận tài khoản đánh bạc cấp master.
Thực hiện truy cập đánh bạc trên các tên miền agbóng88.com, va88.
Pro.com, Viva88.net.
Và giao dịch chuyển nhận tiền qua tài khoản ngân hàng.
Quá trình đấu tranh đã thu thập các tài liệu, dữ liệu điện tử.
Thể hiện hoạt động của hàng chục tài khoản đại lý.
Và hàng trăm tài khoản thành viên của các đối tượng đánh bạc đã sử dụng.
Căn cứ và tài liệu, dữ liệu điện tử thu thập được ban đầu cho thấy.
Có đủ căn cứ để xác định 14 đối tượng liên quan phạm vào tội đánh bạc.
Phương thức hoạt động phổ biến của các đối tượng này.
Đó là thường xuyên sử dụng những cái sim rác, rồi thay đổi mật khẩu, rồi là thay đổi nhiều cái tài khoản.
Mục đích chính của những cái phương thức này đó là tạo ra những cái vỏ bọc.
Và nó gây cái sự khó khăn cho các cơ quan chức năng trong quá trình điều tra khám phá.
Cũng như là truy xét tới cùng những cái đối tượng trong cái đường dây cá độ.
Theo luật sư, pháp luật hình sự xử lý hai nhóm hành vi.
Gồm tội đánh bạc theo quy định tại Điều 321 Bộ Luật Hình sự.
Và tội tổ chức đánh bạc theo quy định tại Điều 323 Bộ Luật Hình sự.
Mức hình phạt với tội đánh bạc có thể đến 7 năm tù.
Ngoài ra còn bị hình phạt.
Bổ sung bảng tiền lên đến 50 triệu đồng.
Mức hình phạt tội tổ chức đánh bạc có thể lên đến 10 năm tù.
Ngoài ra còn bị hình phạt bổ sung bằng tiền lên đến 100 triệu đồng.